Mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông đã ban hành bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội, trong đó có nêu.
Hành vi ứng xử trên mạng xã hội phù hợp với các giá trị đạo đức văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Động thái này được cho là sẽ góp phần làm giảm bớt những hành vi lệch chuẩn trong xã hội.
Và cũng góp phần tạo ra một môi trường mạng xã hội sạch hơn cho trẻ em, đúng không ạ? Chúng ta đều mong muốn điều đó.
Và thưa quý vị, bắt đầu từ tháng 1 năm 2022, một số quy định mới trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Như là xét thăng hạng giáo viên, đưa tiếng dân tộc thiểu số vào dạy học, mẫu bằng tốt nghiệp trung cấp, cao đẳng.
Sẽ chính thức có hiệu lực. Nội dung chi tiết ngay sau đây.
Quy định về mẫu bằng tốt nghiệp trung cấp cao đẳng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Theo đó, thông tư 24/2020 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sửa đổi thông tư.

Quy định về mẫu bằng tốt nghiệp trung cấp, cao đẳng, in quản lý, cấp phát thu hồi, hủy bỏ bằng tốt nghiệp trung cấp cao đẳng.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Tăng cường công tác phổ biến giáo dục pháp luật trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, chương trình tăng cường công tác phổ biến giáo dục pháp luật trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp giai đoạn 2022.
Hai 2027 chính thức có hiệu lực.
Mục tiêu chung của chương trình.
Nhằm nâng cao chất lượng hiệu quả trong công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong các cơ sở hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Quy định việc dạy và học tiếng nói, chữ viết của dân tộc thiểu số trong các cơ sở giáo dục.
Kể từ ngày 7 tháng 1 năm 2022, thông tư số 32 2021 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hướng dẫn thực hiện một số điều của Chính phủ.
Quy định việc dạy và học tiếng nói chữ viết của dân tộc thiểu số.
Trong các cơ sở giáo dục phổ thông và trung tâm.
Giáo dục thường xuyên có hiệu lực thi hành.
Chương trình tiếng dân tộc thiểu số do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Sách giáo khoa tiếng dân tộc thiểu số được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Tiêu chuẩn điều kiện thi hoặc xét thăng hạng chức danh nghề nghiệp giáo viên.
Thông tư số 34/2021 của Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Quy định tiêu chuẩn điều kiện thi hoặc xét thăng hạng.
Nội dung, hình thức và việc xác định người trúng tuyển.
Trong kỳ xét thăng hạng chức danh nghề nghiệp giáo viên mầm non.
Phổ thông công lập có hiệu lực kể từ ngày 15 tháng 1 năm 2022.